Từ ngày 1 tháng 9, đoàn kiểm tra liên ngành của thành phố Hà Nội tiến hành kiểm tra xử lý vi phạm trong công tác quản lý trật tự xây dựng, quản lý đất đai trên địa bàn 10 quận huyện.
Các quận huyện sẽ phải báo cáo cung cấp đầy đủ hồ sơ cũng như phương án xử lý dứt điểm các vi phạm, phương án khắc phục các tồn tại, tiến độ khắc phục.
Quận huyện sẽ tiến hành kiểm tra đợt này gồm có các quận Tây Hồ, Đống Đa, Cầu Giấy, Thanh Xuân, Hoàng Mai, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Thanh Trì.
Thời gian kiểm tra bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 15 tháng.
Trong quá trình kiểm tra, đoàn sẽ hướng dẫn, đôn đốc Ủy ban nhân dân các quận, huyện xử lý vướng mắc, tồn tại và các vấn đề phát sinh trong công tác quản lý trật tự xây dựng và quản lý đất đai.
Quy hoạch kiến trúc liên quan đến trật tự xây dựng trên địa bàn.
Đoàn cũng sẽ xem xét xử lý nghiêm đối với các tổ chức, cá nhân buông lỏng quản lý để xảy ra vi phạm trong công tác quản lý, trật tự xây dựng trên địa bàn các quận, huyện.